Sáng nay tại hội trường Dinh Độc lập Thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu các bộ ngành, đoàn thể và các địa phương khu vực phía Nam đã vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh cùng các nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố dẫn đầu đã vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Từ sáng sớm, hàng trăm đoàn đại biểu của Trung ương Đảng, Chính phủ, các bộ, ban ngành trung ương, các đoàn ngoại giao, lực lượng công an, quân đội, thành ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng vũ trang Quân khu 7, Công an thành phố, lực lượng đoàn thanh niên, học sinh, sinh viên thành phố và các tầng lớp nhân dân.
Đã xếp hàng dài vào viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười với tấm lòng thành kính và lòng tiếc thương vô hạn đối với.
Những công lao đóng góp đặc biệt xuất sắc mà nguyên Tổng Bí thư đã cống hiến cho đất nước và nhân dân.
Trên cương vị là Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng rồi Tổng Bí thư, đồng chí Đỗ Mười đã để lại nhiều dấu ấn trong thời kỳ khó khăn của đất nước.
Đó là những thành tiệu trong công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.